Trường. Lễ khai giảng năm nay được Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn tổ chức thống nhất trên cả nước vào sáng nay ngày 5 tháng 9. Chương trình khai giảng ngắn gọn, hướng đến học sinh, đảm bảo trang nghiêm.
Đối với cấp học mầm non, tổ chức khai giảng dưới hình thức ngày hội đến trường của bé.
Một cách linh hoạt, sáng tạo, phù hợp với đặc điểm tâm sinh lý của trẻ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng lưu ý việc tổ chức các hoạt động đầu năm học.
Phải phù hợp với lứa tuổi học sinh, điều kiện của nhà trường gắn với thực tế của địa phương.
Đảm bảo thiết thực, hiệu quả để tạo được niềm tin, động lực học tập cho học sinh.
Các hoạt động cần phải phát huy tính tích cực, chủ động, sáng tạo, tự bảo quản của học sinh.
Tránh việc tổ chức hình thức gây quá tải cho học sinh.
Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các sở chỉ đạo các cơ sở giáo dục.
Tổ chức các hoạt động đón học sinh đầu cấp học, tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh đầu cấp.
Nhanh chóng hòa nhập với môi trường học tập và rèn luyện mới.
Tổ chức cho học sinh tìm hiểu về truyền thống của nhà trường, phổ biến nội quy.
Bộ quy tắc ứng xử, quy chế kiểm tra, đánh giá, xếp loại học sinh về học lực, hạnh kiểm.
Và các quy định khác của nhà trường.
Tổ chức cho học sinh trực tiếp tham gia lao động, vệ sinh trường, lớp học, công trình vệ sinh trong trường học.
Nhân dịp bước vào năm học mới 2018-2019, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi thư chúc mừng năm học mới.
Tới các thầy giáo, cô giáo, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động ngành giáo dục.
Các bậc phụ huynh và các em học sinh, sinh viên.
Sau đây, ANTV xin trân trọng giới thiệu nội dung bức thư.
Mở đầu thư chúc mừng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi đến các thầy giáo, cô giáo, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Đã và đang công tác trong ngành giáo dục, các bậc phụ huynh cùng toàn thể các em sinh viên, học sinh cả nước.
Những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Năm học vừa qua, ngành giáo dục tiếp tục triển khai các hoạt động đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đạt được những kết quả tích cực. Chất lượng giáo dục các cấp học được nâng lên.
Các đoàn học sinh Việt Nam tham dự các kỳ Olympic và các cuộc thi khoa học kỹ thuật khu vực, quốc tế đều đạt giải cao.
Được bạn bè quốc tế mến phục.
Nước ta lần đầu tiên có Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong top 1.000 trường đại học tốt nhất thế giới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương sự nỗ lực phấn đấu.
Và nhiệt liệt chúc mừng những kết quả thành tích.
Mà ngành giáo dục đã đạt được trong năm học vừa qua.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu bước vào năm học mới, ngành giáo dục cần phát huy những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục triển khai đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
đáp ứng tốt nhất yêu cầu đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Tăng cường quản lý nhà nước, kiểm tra, thanh tra, kịp thời phát hiện.
Có giải pháp khắc phục hiệu quả những thiếu sót, hạn chế, đưa nền giáo dục nước ta phát triển vững chắc.
Chú trọng phát triển giáo dục, đào tạo ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Quan tâm hơn nữa con em các đối tượng chính sách, đảm bảo cơ hội tiếp cận giáo dục bình đẳng cho mọi người dân.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong các thầy giáo, cô giáo giữ vững ngọn lửa đam mê với sự nghiệp giáo dục.
Không ngừng đổi mới sáng tạo trong dạy học.
Các em sinh viên, học sinh phát huy truyền thống hiếu học của dân tộc.
Nuôi dưỡng hoài bão, ý chí vươn lên, thi đua học tập tốt, rèn luyện tốt để mai sau cống hiến cho nước nhà.
Chúc các thầy giáo, cô giáo, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong ngành giáo dục.
Cùng các em sinh viên học sinh sẽ đạt được nhiều thành tích xuất sắc trong năm học mới.
Chuyển sang những tin tức khác.
Ngày 4 tháng 9, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen.
Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Hình sự, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Công an tỉnh Hưng Yên và Công an tỉnh Hải Dương.
Về việc phá thành công vụ án giết người tại thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Trong thư khen, đồng chí Thứ trưởng nêu rõ, đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Có nhiều tình tiết phức tạp, song các đơn vị đã khẩn trương điều tra, thu thập chứng cứ, bắt giữ đối tượng Đinh Công Tráng.
Sinh năm 1977, ở khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, là đối tượng có tiền án tiền sự, thu giữ vật chứng của vụ án.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện tinh thần khẩn trương, kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh.
Trật tự trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chiến công này đã góp phần ổn định tình hình trật tự an toàn xã hội, giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc của các cá nhân, đơn vị.
Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu Công an tỉnh Hưng Yên khẩn trương điều tra, củng cố chứng cứ.
Sớm đưa vụ án ra xử lý trước pháp luật để răn đe phòng ngừa tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng mong rằng các đơn vị phát huy kết quả đạt được.
Tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thông tin về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng sát hại tài xế xe ôm xảy ra tại Sơn La.
Sau hơn 40 giờ đồng hồ truy bắt, vào hồi 9 giờ sáng ngày hôm qua.
Các lực lượng phối hợp với công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ thành công đối tượng Lèo Văn Hoàng.
Tuổi, trú tại xã Mường Chanh, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La về tội giết người cướp tài sản.
Trước đó vào 18 h 35 phút ngày 2 tháng 9 năm 2000.
Tại khu vực bản Suối Liếm, xã Tô Múa, huyện Vân Hồ.
Đã xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Đức Tích, 61 tuổi, trú tại tiểu khu 32.
Thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, Sơn La, làm nghề xe ôm.
Sau khi gây án, đối tượng đã cướp toàn bộ tài sản và bỏ trốn.
Sau đó lực lượng chức năng đã xác định được đối tượng gây án là Lèo Văn Hoàng.
Sau hơn 40 giờ truy đuổi, các lực lượng phối hợp đã bắt giữ thành công đối tượng.
Khi hắn đang trốn tại bản Un, xã Song Khủa, huyện Vân Hồ, thu giữ toàn bộ tang vật.
Mời quý vị theo dõi những thông tin dự báo thời tiết.
Thưa quý vị.

Ngày hôm nay, các em học sinh tại Bắc Bộ sẽ đón lễ khai giảng năm học mới.
Trong điều kiện thời tiết khá thuận lợi với nhiệt độ cao nhất ngày dao động.
Trong khoảng từ 32 đến 35 độ, trời mây thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Và cũng tương đồng như ở Bắc Bộ thì tại khu vực Trung Bộ trời ít mây.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 36 độ.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, lễ khai giảng sẽ không thuận lợi bằng miền Bắc và miền Trung.
Bởi hình thái thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay đó là trời nhiều mây.
Sáng có mưa rào và dông vài nơi, trưa chiều có mưa rào và rải rác có dông.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ nhiệt độ là từ 30 đến 33 độ.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn theo dõi thông tin dự báo chi tiết.
Cho một số tỉnh thành phố trên cả nước. Phương Nam. Thu Thúy xin chào hai biên tập viên Thế Cương và Hồng Nhung.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã có buổi làm việc.
Với Đại học Quốc gia Tp hcm.
Về vai trò của trường đại học đối với việc xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Trong tình hình mới, trong đó nhấn mạnh về quyền tự chủ của các trường đại học.
Tại buổi thăm và làm việc với Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh tự chủ đại học.
Trong kỷ nguyên của thời đại công nghiệp 4.0 có một vai trò hết sức quan trọng.
Trong sự phát triển, nâng cao chất lượng giảng dạy của các trường đại học.
Tại tp hcm nói chung và Đại học Quốc gia tp hcm nói riêng.
Từ nay đến cuối năm 2018, dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật giáo dục đại học sẽ lấy ý kiến với 6 điểm mới đột phá.
Về cơ chế và chính sách, trong đó mở rộng phạm vi và nâng cao hiệu quả.
Tự chủ đại học, thực hiện chính sách này có hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Tại buổi gặp gỡ sinh viên, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã trao tặng 10 suất học bổng cho sinh viên vượt khó học giỏi.
Của Đại học Quốc gia Tp hcm giúp các em có thêm nghị lực phấn đấu.
Trong năm học mới.
Một chiếc xe ben không che chắn kỹ trong khi lưu thông trên đường.
Nguyễn Duy Trinh, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh làm hàng tấn bùn đất trên xe đổ xuống đường.
Khiến một số người dân bị té ngã.
Trước đó khoảng 10 giờ 30 phút trưa ngày 4 tháng 9, xe ben mang biển số 61C.
Lưu thông trên đường Nguyễn Duy Trinh hướng từ đường Đỗ Xuân Hợp.
Về vòng xoay Phú Hữu.
Khi đến gần cầu xây dựng quận 2 tp hcm, do không che chắn kỹ.
Khiến nắp thùng phía sau xe bị bung ra, hàng tấn bùn đất trên xe ben.
Đổ tràn xuống đường khiến một số người dân lưu thông qua bị té ngã.
Sự việc còn khiến giao thông qua khu vực bị ủng ứ.
Theo phản ánh của người dân, tuyến đường Nguyễn Duy Trinh khá nhỏ hẹp.
Nhưng hàng ngày có rất nhiều xe ben, xe container và xe tải lưu thông.
Khiến khu vực này trở thành điểm đen về tai nạn giao thông, người dân bất an.
Còn trên lĩnh vực kinh tế, thưa quý vị và các bạn, trong 2 ngày nghỉ lễ.
Trái với sự vắng vẻ của các chợ truyền thống, sức mua tại các siêu thị.
Tăng khá cao so với ngày thường.
Tại các hệ thống siêu thị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận sức mua của người tiêu dùng.
Tăng trong khoảng 20% đến 40% so với ngày thường.
Các mặt hàng có sức mua cao tập trung chủ yếu ở các nhóm thực phẩm tươi sống.
Nước giải khát và các mặt hàng có khuyến mãi.
Nguyên nhân được siêu thị cho rằng trong dịp lễ nhiều người tiêu dùng.
Có nhu cầu mua thực phẩm tươi sống nhiều để làm tiệc hoặc đại khách.
Và một phần do các nhà bán lẻ tung ra nhiều chương trình khuyến mãi trong dịp lễ.
Trái ngược với không khí mua sắm nhộn nhịp của siêu thị, các chợ truyền thống.
Khá im ắng và sức mua tăng không nhiều, chủ yếu tập trung vào các mặt hàng tươi sống.
Thưa quý vị, lần đầu tiên Việt Nam được vinh danh ở hạng mục giải thưởng.
Điểm đến hàng đầu châu Á tại lễ trao giải thưởng du lịch thế giới WTA.
Cụ thể, Việt Nam được vinh danh ở hạng mục điểm đến hàng đầu châu Á.
Là một trong những hạng mục quan trọng của giải thưởng.
Giải thưởng WTA được ví như giải Oscar của ngành công nghiệp du lịch.
Nhằm vinh danh những thành tựu xuất sắc trong lĩnh vực du lịch.
Bao gồm những điểm đến nổi bật, các khu nghỉ dưỡng đẳng cấp.
Các doanh nghiệp có chất lượng phục vụ tốt.
Cũng theo thống kê Tổng cục Thống kê, khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 8.
Tiếp tục tăng trưởng mạnh, đạt hơn 1,32 triệu lượt người, tăng 11,3% so với tháng 7.
Trong đó, khách đến từ châu Á chiếm 77,2%, tăng 27% so với cùng kỳ năm trước.
Khách đến từ châu Âu tăng 9,8.
Tính chung 8 tháng, khách quốc tế đến Việt Nam ước tính đạt hơn 10,4 triệu lượt người.
Tăng 22,8% so với cùng năm hai nghìn mười tám.
Trong đó, khách đến bằng đường hàng không tăng 17,3%, đường bộ tăng 62,1.
Đường biển tăng 1,6%, doanh thu du lịch lữ hành 8 tháng qua ước đạt 26.800 tỷ đồng, tăng 17,6.
Chương trình xin được kính chúc các thầy cô giáo và các em học sinh thật nhiều sức khỏe.
Có một lễ khai giảng thật ý nghĩa và một.
Năm học mới với nhiều thắng lợi.
đến đây chúng tôi xin được kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay